Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có quyết định phê duyệt quy hoạch chi tiết cụm nút giao thông có tổng mức đầu tư là hơn 550 tỷ đồng, nằm phía bờ tây sông Hàn, đoạn cầu Trần Thị Lý.
Nút giao thông phía tây cầu Trần Thị Lý được quy hoạch 3 tầng theo hướng bố trí cầu vượt thép rộng 15 m, 4 làn xe chạy dọc đường mùng 2 tháng 9.
Trong khi đó, dọc đường Duy Tân bố trí hầm chui rộng 14,5 m với 4 làn xe. Ủy ban Nhân dân quận Hải Châu chịu trách nhiệm bàn giao mốc giới trước ngày 7 tháng 5 và niêm yết, công bố công khai quy hoạch được duyệt theo quy định trước ngày 12 tháng 5.
Dự kiến khởi công vào dịp mùng 2 tháng 9 năm nay, dự án này nhằm cải thiện tình trạng ùn tắc giao thông trong giờ cao điểm, tạo nên một trục giao thông hoàn chỉnh, kết nối sân bay quốc tế Đà Nẵng và khu vực biển phía đông thành phố.